Tiếp tục đến với tin tức về Covid-19 trên thế giới.
Sau nhiều vụ trẻ em tử vong vì tiêm vaccine ở Việt Nam.
Người dân đang dần có những phản ứng trái chiều về các loại vaccine đang được tiêm chủng.
Thế nhưng cũng có nhiều người chỉ đi theo số đông mà không hề quan tâm đến giá trị thực sự của vaccine.
Dưới đây là những giải thích của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Mỹ.
Nhằm làm rõ 4 điều thường bị hiểu sai về việc tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Bốn điều được hiểu sai đó là.
Vaccine COVID-19 cho trẻ em không an toàn.
Xây dựng hệ miễn dịch qua mắc COVID-19 tự nhiên an toàn hơn qua việc tiêm vaccine. 3.
Vaccine COVID-19 có thể gây nên các vấn đề về sinh sản.
Không nên mạo hiểm tiêm vaccine vì trẻ em không bị ảnh hưởng nặng bởi covid mười chín.
thưa quý vị ở luận điểm thứ nhất về việc
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Về việc hiểu lầm rằng là vaccine COVID-19 cho trẻ em không an toàn.
Trên thực tế thì tại Mỹ, vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi đã trải qua quá trình đánh giá nghiêm ngặt.
Của Cơ quan Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA, cùng với Trung tâm Ngăn ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC.
Các vaccine COVID-19 đã trải qua và sẽ tiếp tục trải qua quy trình giám sát tiêu chuẩn an toàn nghiêm ngặt nhất.
Trong lịch sử của nước Mỹ.
Có thể thấy cho tới nay, vaccine COVID-19 cho trẻ em vẫn an toàn và hiệu quả.
Vaccine này đã được đánh giá cẩn thận.
Và được cơ quan thông qua sau khi trải qua quá trình thử nghiệm về tính an toàn trên hàng nghìn trẻ em.
Các vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi đã được phát hiện và thử nghiệm tương tự như quy trình.
Với các loại vaccine cho người trưởng thành.
Trong những cuộc thử nghiệm lâm sàng, các tác dụng phụ của vaccine nhẹ và tương tự như những phản ứng.
Ở người lớn cũng như với các loại vaccine khác dành cho trẻ em.
Tác dụng phụ phổ biến nhất là đau nhức cánh tay.
Những tác dụng phụ khác có thể ảnh hưởng đến khả năng của trẻ trong sinh hoạt hàng ngày.
Nhưng chúng sẽ biến mất trong một vài ngày.
Một số trẻ không có phản ứng phụ trong khi phản ứng dị ứng nghiêm trọng thường hiếm gặp.
Xây dựng hệ miễn dịch qua mắc COVID-19 tự nhiên an toàn hơn qua việc tiêm vaccine là cách hiểu sai thứ hai.
CDC Mỹ khẳng định rằng tiêm vaccine cho trẻ từ 5 tuổi trở lên là cách tốt nhất để bảo vệ trẻ trước dịch COVID-19.
Không ai nên thử phơi nhiễm bản thân hoặc là người khác trước COVID-19 một cách có chủ đích.
nguy cơ trẻ em mắc covid mười chín
trẻ em mắc covid mười chín cũng tương tự như người lớn
Khi mà trẻ em mắc Covid-19, trẻ sẽ bị ốm trong một vài ngày, không thể tham gia các hoạt động học tập và vui chơi.
Trẻ em chưa được tiêm vaccine và mắc COVID-19 có nguy cơ trải qua những triệu chứng hậu COVID-19 kéo dài.
Phải nhập viện, mắc hội chứng viêm đa hệ thống ở trẻ em hoặc là thậm chí tử vong.
Vaccine Pfizer có hiệu quả hơn 90% trong việc ngăn ngừa COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Theo CDC Mỹ, trẻ em từ 5 tuổi trở lên đi tiêm vaccine có thể giúp bảo vệ trẻ.
Khỏi Covid-19 cũng như là để trẻ tiếp tục đi học và tham gia các hoạt động ngoài trời.
Trẻ em có thể đối mặt với các phản ứng phụ sau khi tiêm vaccine.
Tương tự như những triệu chứng mà trẻ có thể trải qua sau khi tiêm các loại vaccine thường kỳ.
Những phản ứng phụ này là dấu hiệu bình thường khi mà cơ thể xây dựng sự bảo vệ.
Các phản ứng phụ cũng sẽ biến mất trong một vài ngày.
Trong những trường hợp hiếm gặp, việc tiêm vaccine COVID-19 có thể gây ra những phản ứng phụ nghiêm trọng hơn.
Như là dị ứng nặng hoặc là viêm cơ tim cũng như là tràn dịch màng ngoài tim.
Rất nhiều người cho rằng vaccine COVID-19 có thể gây nên các vấn đề về sinh sản.
Và đó chính là cách hiểu sai thứ ba.
Cũng theo CDC Mỹ, không có bằng chứng cho thấy bất kỳ loại vaccine COVID-19 nào.
Gây nên các vấn đề về sinh sản ở cả đàn ông và phụ nữ.
Ngoài ra, cũng không có bằng chứng nào cho thấy các thành phần của vaccine.
Hoặc là các kháng thể được phát triển sau khi tiêm vaccine.
Sẽ gây nên bất kỳ vấn đề gì về việc mang thai trong tương lai.
Tương tự, cũng không có bằng chứng nào cho thấy vaccine covid mười chín.
Ảnh hưởng đến quá trình dạy thì.
Các tổ chức y khoa chuyên nghiệp nhấn mạnh rằng không có bằng chứng cho thấy.
Việc tiêm vaccine COVID-19 làm mất khả năng sinh sản.
Những tổ chức này cũng khuyến cáo tiêm vaccine cho cả phụ nữ và nam giới.
Những người muốn có con trong tương lai.
Cách hiểu sai thứ tư đó chính là không nên mạo hiểm tiêm vaccine.
Vì trẻ em không bị ảnh hưởng nặng bởi Covid-19.
Rõ ràng CDC Mỹ khẳng định những lợi ích của việc tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi lớn hơn so với những rủi ro tiềm ẩn.
Việc tiêm vaccine covid mười chín có thể bảo vệ trẻ từ 5 tuổi trở lên khỏi covid mười chín.
Cũng như là bảo vệ trẻ khỏi việc mắc bệnh nặng, nhập viện.
Hoặc là gặp các triệu chứng kéo dài nếu mắc covid mười chín.
Trong những cuộc thử nghiệm lâm sàng, vaccine COVID-19 được tiến hành.
Trên hàng nghìn trẻ em, không có mối lo ngại đáng kể nào về sự an toàn.
Sau khi tiêm vaccine.
Chỉ xảy ra những phản ứng phụ nhẹ và không có ảnh hưởng kéo dài.
Một số trẻ em không gặp bất kỳ những phản ứng phụ nào.
Và những phản ứng nghiêm trọng nào hiếm khi xảy ra.
Không giống như một số phản ứng phụ nhẹ và một số trẻ em.
Phải trải qua sau khi tiêm vaccine.
Những trẻ em mắc Covid-19 có nguy cơ mắc bệnh nặng.
Sở dĩ Sức Khỏe và Đời Sống đưa ra 4 cách hiểu sai này.
Để mà phân tích, mổ xẻ, vì có quá nhiều người đang không hiểu.
Và hiểu chưa đúng.
Và hãy cùng chung sống vì cộng đồng khỏe mạnh các bạn nhé.
Tin tiếp theo là lời cảnh báo đến từ các chuyên gia y tế.
Thông báo Omicron, một biến thể được đánh giá là tồi tệ nhất.
Từ trước đến nay.
Với lượng đột biến nhiều bất thường, đã có mặt ở châu Âu.
Từ vài ngày trước khi ca nhiễm đầu tiên được công bố.
Và với việc số nước ghi nhận ca nhiễm đã lên đến con số 20.
Giới chuyên gia đang thực sự lo ngại về một tương lai hỗn loạn.
Nơi Covid một lần nữa đầy đọa cả thế giới.
Dẫu vậy, các chuyên gia tin rằng chỉ là vấn đề về thời gian.
Trước khi Omicron được thật sự xuất hiện.
Và mục tiêu hiện tại là kiểm soát khả năng lây lan của nó.
Châu Âu hiện tại số ca nhiễm biến thể Omicron vẫn ở.
Mức thấp, chỉ dưới 100.
Các nhà chức trách cũng đang chuẩn bị sẵn tâm thế.
Để đối mặt với làn sóng dịch mới.
Xét trên tổng thể dịch bệnh, các nước châu Âu đang ghi nhận.
Hơn 2 triệu ca nhiễm mới mỗi tuần.
Chiếm phân nửa tổng số của cả thế giới.
Dù có chiến lược tiêm chủng tốt, khả năng chữa trị tiến độ.
Và số ca tử vong đã giảm so với một năm trước.
Đức, Hà Lan, Bỉ, Hungary, Cộng hòa Séc, Slovakia, Đan Mạch và Na Uy.
Đều lập kỷ lục về số ca nhiễm trong tuần qua.
Sự xuất hiện của một biến thể có khả năng lây lan mạnh hơn.
Cả Delta như Omicron, vì thế khiến nhiều nước lo sợ.
Các nhà khoa học đang cố gắng tăng tốc độ tìm hiểu về biến thể Omicron.
Để biết được khả năng thực sự của nó là như thế nào.
Chúng ta hãy cùng nhau chờ đợi câu trả lời từ các chuyên gia quý vị nhé.
Mời quý vị chúng ta sẽ cùng nhau chuyển đến tin tức tiếp theo.
Liên quan đến triệu chứng rụng tóc sau khi tiêm vaccine covid mười chín.
Đặc biệt, tình trạng này xảy ra ở Thái Lan và Hàn Quốc.
Thưa quý vị, vào hồi tháng 11.
Trang The Tiger tường thuật sau khi tiêm hai mũi vaccine COVID-19.
Một sinh viên nam 19 tuổi ở Phuket, Thái Lan cho biết.
Tóc của mình đã bắt đầu rụng thành từng mảng và nhiều đến mức bị hói.
Nam sinh tên là Bodin cho biết không cảm thấy bất kỳ tác dụng phụ nào.
Sau khi tiêm vaccine mũi đầu tiên bằng vaccine Sinovac.
Nhưng khoảng 3 ngày sau khi tiêm mũi Sinovac thứ hai.
Thì Bodin đã bắt đầu bị rụng tóc với số lượng khá lớn.
Còn bà Mananya, 41 tuổi, một người bán hàng.
Ở Phuket cũng bị rụng tóc sau khi tiêm vaccine COVID-19.
Hồi tháng 11, người phụ nữ này cho biết bà bắt đầu nhận thấy tóc của mình rụng nhiều.
Sau khi tiêm mũi tăng cường bằng vaccine AstraZeneca vào ngày 16 tháng 9.
Trước đó, bà đã được tiêm hai mũi vaccine Sinovac.
Tại Hàn Quốc, trong một đơn kiến nghị gửi lên Nhà Xanh vào hồi tháng 10.
Một người đàn ông 53 tuổi phàn nàn rằng ông bị rụng tóc sau khi tiêm vaccine COVID-19.
Vợ của người này cho biết bà lo lắng làm sao chồng tôi có thể lên công ty.
Làm việc và hy vọng chính phủ Hàn Quốc nhanh chóng thu thập thông tin, giải đáp thắc mắc.
Một đơn kiến nghị khác vào tháng 10 của một người phụ nữ ở Hàn Quốc cũng cho biết.
Bà bị rụng tóc sau khi tiêm vaccine của hãng Pfizer BioNTech.
Bà đã đến gặp bác sĩ sau khi tiêm mũi đầu tiên nhưng không có nhiều kết quả.
Tình trạng rụng tóc cũng trở nên tồi tệ hơn sau khi bà tiêm mũi vaccine thứ hai.
Còn trên trang Rattle, nền tảng kết nối bệnh nhân với các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Một người dùng mạng đặt câu hỏi.
thông thường tình trạng rụng tóc xảy ra do hệ miễn dịch bị suy yếu hoặc do nhiễm virus
Gia nói rằng cũng không thể loại trừ khả năng đây là tác dụng phụ của vaccine. Giáo sư Chun Eun-mi tại bệnh viện Mokdong thuộc Đại học Nữ sinh Ewha, Hàn Quốc.
các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe
Rụng tóc không phải là hậu quả chính thức của việc tiêm vaccine, nhưng có thể là tác dụng phụ bất thường.
Bà Chun In Mi cho biết, để chứng minh mối liên hệ giữa rụng tóc và vaccine COVID-19.
Cần có thêm nhiều trường hợp bị rụng tóc tương tự và có thêm các nghiên cứu.
Bà cũng cho hay, ngoài ra có thể có những tác dụng phụ khác mà chúng ta không biết đến.
Tuy nhiên, giáo sư Chun cho rằng tình trạng rụng tóc sẽ không phải là tác dụng phụ gây chết người.
Rụng tóc không gây nguy hiểm đến tính mạng và trong trường hợp này có khả năng rất cao là tóc sẽ mọc trở lại.
Như vậy có thể khẳng định rụng tóc không phải là hậu quả chính thức của việc tiêm vaccine, nhưng có thể là tác dụng phụ bất thường.
Do đó, những ai đang bị rụng tóc hay than phiền về việc tóc dần thưa sau khi tiêm vaccine thì hãy thật bình tĩnh.
Vì rụng tóc không gây nguy hiểm đến tính mạng, vì trong trường hợp này có khả năng rất cao là tóc sẽ mọc lại.
Xin phép nhắc lại một lần nữa.